các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quen thuộc gắn liền với người dân địa phương ở đây. Và đến đây bản tin kinh tế tiêu dùng cũng xin được khép lại. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Thưa quý vị và các bạn, hàng năm thì có hàng triệu lượt du khách đến trảy hội Chùa Hương, một trong những lễ hội lớn nhất cả nước.
Và trong hành trình đến với vùng đất Phật thì việc ngồi trên những con đò chiêm ngưỡng vẻ đẹp của dòng suối Yến cũng là một trong những trải nghiệm hết sức thú vị đối với các du khách khi đến đây.
Và câu chuyện của Mỗi ngày một nghề ngày hôm nay cũng chính là câu chuyện về những người lái đò trên dòng suối Yến thơ mộng này.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi gặp gỡ và trò chuyện với họ.
Em chào anh ạ.
Em chào anh ạ.
Anh ơi, anh làm công việc này thì đã được bao nhiêu năm rồi?
Tôi năm nay chèo khách ở chùa Hương này được 20 năm rồi.
Gia đình nhà tôi thì có hai đời.
Đời bố mẹ tôi và tôi, cả hai chú út nữa là làm nghề lái đò ở đây.
Ngày trước tôi còn bé này là bố mẹ là cho đi theo đấy.
Ta đi theo lái đò thế này này.
Xong rồi mình cứ học lái là dần nó thành quen thôi.
Anh ơi, ở đây thì mỗi ngày mình sẽ chở được bao nhiêu chuyến đò đi ra đi vào như thế này ạ?
Và em thấy ở đây thì có rất là nhiều đò khác nhau cùng lưu thông trên dòng suối Yến.
Vậy thì làm thế nào để mình có thể tránh nhau và lưu thông hiệu quả?
Bình thường là những cái ngày này là tầm độ khoảng 2 chuyến.
Đi ra vào.
Được hai chuyến.
Còn những ngày thứ bảy, chủ nhật thì cũng có hôm 4 chuyến.
Chèo đò ở đây là toàn là người quen đấy.
Quen tay là trèo thôi.
Việc tránh nhau như thế này này là.
Tự lái đò với nhau là người ta hiểu ý là tránh được ngay.
Nhưng năm nay có cái cọc tiêu đấy là.
Phân luồng được là lái đò chúng tôi là cứ đi lại là nó rất là thoải mái.
Anh ơi, em thấy thì mỗi người dân ở đây đều là một hình ảnh đại diện.
Cho quần thể khu di tích thắng cảnh Hương Sơn ạ.
Và đối với những người chèo thuyền như anh thì có ý thức và trách nhiệm như thế nào?
Trong việc cùng xây dựng và phát triển khu di tích.
Tất nhiên là mỗi một lái đò nó có một cái ý thức.
Như xuồng này này, xuồng chèo khách đây này là phải vệ sinh sạch sẽ.
Khách người ta xuống người ta ngồi lúc nào người ta cảm tưởng là.
Ngồi vào những các cái nơi mà nó sạch sẽ.
Trong quá trình di chuyển thì năm nay có cái phao đấy.
Mỗi một đò có một cái phao.
Một là phao cứu sinh đấy.
Nói chung là đò nào cũng có để đảm bảo độ an toàn.
Chúng tôi lúc nào cũng hoan nghênh những các quý khách về với chùa Hương.
Hàng nghìn lái đò ở đây chủ yếu đều là người dân địa phương.
Sinh ra và lớn lên bên dòng suối Yến.
Cứ 3 tháng hội đầu năm, họ lại đi lái đò.
Dù chỉ theo thời vụ nhưng thu nhập tốt.
Mỗi người đi lái đò thuê, chăm chỉ cả mùa lễ hội cũng được gần 20 triệu.
Vì vậy, dù công việc có dồn dập, vất vả nắng mưa.
Nhưng ai cũng phấn khởi.
Rất được vinh dự.
Chúng tôi là một người lái đò để chuyên dịch vụ chở khách chùa Hương.
Trong 3 tháng hội thì đi chuyên chở khách du lịch về lễ hội Chùa Hương thì cũng được 20 triệu đổ lại một người.
Đối với chúng tôi là một người lái đò.
Khi được công nhận là khu di tích đặc biệt quốc gia.
Thì cái tầm quan trọng của phục vụ với chúng tôi là cần phải nâng cao trách nhiệm, ý thức tuyên truyền.
Đối với mọi người đều có trách nhiệm để tôn tạo, gìn giữ.
Tôn tạo khu di tích.
năm nay để phục vụ du khách về trải hội chùa hương có hơn bốn bảy trăm linh đò đăng ký chuyên trở khách
những người lái đò trên dòng suối yến cũng chính là một phần hình ảnh của chùa hương trong lòng du khách thập phương
Những người lái đò trên dòng suối Yến cũng chính là một phần hình ảnh của chùa Hương trong lòng du khách thập phương.